Vào những tháng cuối năm 2016, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nói riêng và miền Trung nói chung.
Thời tiết mưa rét kéo dài đã làm cho một số địa phương trồng hoa bị mất mùa.
Riêng ở tỉnh Quảng Trị, Tết Nguyên đán năm nay người dân trồng hoa chậu rất phấn khởi vì được mùa.
Năm nay gia đình chị Phan Thị Hiếu ở làng hoa An Lạc, phường Đông Giang, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trồng hơn 1.000 chậu hoa các loại như cúc, thược dược, hồng.
Với những nụ hoa cúc ra đều như thế này, chị Hiếu yên tâm vì hoa sẽ nở đúng dịp Tết. Trước hết là mình phải cần chủ yếu là cái giống, sau đó là những các thời kỳ phân bón thì mình phải thay đổi phân để cho vào dịp Tết cho đúng Tết hoa.
Suốt trong thời kỳ từ 3 đến 5 tháng chăm sóc hoa với nhiều khó khăn vất vả.
Đến thời điểm này, người dân trồng hoa chậu.
Ở làng An Lạc cũng có một vụ hoa được như mong muốn. Năm nay là hoa rất là đẹp, kể cả đến gia.
Tôi đến các những hộ bên riêng bên những hộ khác thì cũng hoa vẫn rất là đẹp. Toàn làng hoa An Lạc có 70 hộ trồng hoa, trong đó có 20 hộ trồng hoa chậu.
Để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán 2017, các hộ đã trồng được hơn 25.000 chậu hoa.
Thị trường của làng hoa An Lạc năm nay không chỉ ở các địa phương trong tỉnh Quảng Trị.
Mà còn vươn ra các tỉnh khác trong cả nước.
Mặc dù cái thời tiết nó khó khăn, mưa kéo dài nhưng mà cũng bà con thì tập trung chăm bón.
Làm đúng quy trình kỹ thuật cho nên hiện nay hoa phát triển rất là tốt.
Tập trung đưa thêm một số giống hoa mới, đó là hoa chuông.
Rồi dạ yến thảo đáp ứng được cái nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng.
Nhiều nhà vườn trồng hoa chậu ở làng An Lạc bây giờ.
Không chỉ trồng hoa để bán trong dịp Tết.
Mà đây còn là nơi cho các du khách trong và ngoài tỉnh Quảng Trị đến tham quan.
Và ngắm cảnh đẹp mỗi dịp Tết đến xuân về.